Cùng chung tấm lòng hướng về đồng bào, chiều nay Tổng hội người Campuchia gốc Việt.
Đã tổ chức lễ phát động quyên góp cứu trợ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Tại trụ sở Tổng hội ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia.
Chủ tịch Tổng hội ông Châu Văn Chi đã thông báo về tình hình thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đối với bà con tại các tỉnh miền Trung, đồng thời kêu gọi bà con Việt kiều, các doanh nhân.
Nhà hảo tâm người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Campuchia.
Với tinh thần tương thân tương ái, đóng góp bằng tiền và vật chất giúp đồng bào bị nạn.
Khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định cuộc sống.
Tính tới cuối ngày 4 tháng 11, Tổng hội đã quyên góp được hơn 50 triệu đồng.
Hiện nay Hội người Campuchia gốc Việt Nam ở các tỉnh thành phố của Campuchia.
Cũng đang tổ chức quyên góp trong cộng đồng người Việt, góp phần cứu trợ cho bà con vùng lũ miền Trung.